hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an huyện Lộc Bình của tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Văn Quyền, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Chậu, xã Song Vân, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Nông Văn Giòn, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Lùng, xã Hữu Lễ, huyện Văn Quan của tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Văn Quan của tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.